50 năm trước, vào ngày 2 tháng 9 năm 1969, Chủ tịch Hồ Chí Minh đi vào cõi vĩnh hằng trong niềm tiếc thương vô hạn của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta cùng với bạn bè quốc tế.
Người ra đi nhưng đã để lại muôn vàn tình thương yêu cho toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta trong bản di chúc thiêng liêng bất hủ với những lời dặn đầy trách nhiệm, yêu thương, tin cậy và trao gửi thế hệ.
Nhớ lời căn dặn của Người, toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta đã không nền gian khổ hy sinh, ra sức chiến đấu, lao động và học tập, thực hiện trọn vẹn lời thề thiêng liêng với Bác.
người ra đi nhưng đã để lại muôn vàn tình thương yêu cho toàn dân ta trong bản di trúc thiêng liêng bất hủ với những lời dặn đầy trách nhiệm yêu thương tin cậy và trao gửi

Với tất cả lòng kính trọng và biết ơn vô hạn với Chủ tịch Hồ Chí Minh và niềm tin yêu tuyệt đối với lời căn dặn của người, ngày hôm nay trong chương trình này, chúng ta hãy cùng ôn lại và cùng nghĩ suy về nửa thế kỷ thực hiện lời thề thiêng liêng với Bác.
Chương trình do Báo Nhân dân phối hợp với Ban Quản lý Khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch tổ chức thực hiện và được truyền hình trực tiếp trên Truyền hình Nhân dân cùng các đài phát thanh truyền hình trên cả nước.
Đến dự chương trình hôm nay, chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu các vị lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Mặt trận Tổ quốc cùng các quý vị khách quý.
Xin được trân trọng giới thiệu đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Xin trân trọng giới thiệu đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Xin được trân trọng giới thiệu đồng chí Trần Hồng Hà, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Xin trân trọng giới thiệu đồng chí Hà Đăng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên trưởng Ban Tư tưởng Văn hóa Trung ương, nguyên Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Xin được giới thiệu đồng chí Nguyễn Văn Du, Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Xin trân trọng giới thiệu đồng chí Nguyễn Hải Ninh, Phó Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Xin được giới thiệu đồng chí Bùi Tuấn Quang, Phó trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Xin trân trọng giới thiệu đồng chí Phùng Khánh Tài, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Xin được trân trọng giới thiệu đồng chí Tạ Quang Đông, Thứ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Xin trân trọng giới thiệu đồng chí Bùi Quang Huy, Bí thư Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Chủ tịch Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam.
Xin được trân trọng giới thiệu đồng chí Nguyễn Văn Công, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch.
Xin được trân trọng cảm ơn các đồng chí.
Vâng, kính thưa quý vị, và một lần nữa xin được cảm ơn sự hiện diện của tất cả quý vị trong chương trình ngày hôm nay.
Và ngay sau đây xin kính mời quý vị đại biểu, các vị khách quý cùng toàn thể quý vị khán giả sẽ cùng hướng lên sân khấu để thưởng thức chương trình giao lưu nghệ thuật Nửa thế kỷ thực hiện lời thề thiêng liêng với Bác.

nhưng tôi cũng thấy là sự sáng suốt của bác đã để những gì chúc lại lời mong ước của bác nhất thống nhất thì chúng ta đã thống nhất rồi
bác muốn cho dân giàu nước mặn và đất nước phát triển thì hiện nay đất nước ta cũng phát triển rất nhiều

bài học về sự phối kết hợp giữa tăng trưởng kinh tế với phát triển thì hiện nay đất nước phát triển rất nhiều